Tại trụ sở Bộ Ngoại giao, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã tiếp đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam Umeda Kunio.
Nhân dịp đại sứ sắp kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh ghi nhận đánh giá cao tình cảm và những nỗ lực của đại sứ.
Trong hơn 3 năm nhiệm kỳ, đồng thời đánh giá cao việc Nhật Bản đóng góp tích cực, hiệu quả.
Vào sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Cho sự phát triển của quan hệ hợp tác hữu nghị tốt đẹp Việt Nam Nhật Bản.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đã được trao tặng huân chương hữu nghị.
Chúc mừng đại sứ Umeda.